Do không phù hợp với thổ nhưỡng và thường chịu tác động lớn của sự thay đổi thời tiết.
Gần đây, người dân huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước đã tìm cho mình một loại cây trồng mới thay thế lúa và mía.
Đó là giống bắp biến đổi gen.
Giống cây trồng này đã mang lại hiệu quả cho người dân nơi đây.
Gia đình ông Điểu Hơn ở ấp 3 xã An Khương, huyện Hớn Quản có 1,3 hectare đất trồng lúa.
Mặc dù xã An Khương có hệ thống thủy lợi cung cấp đủ nguồn nước tưới tiêu.
Nhưng sản lượng lúa gia đình ông thu về không được nhiều.
Với hai vụ một năm, mỗi vụ gia đình ông chỉ thu về được từ 3 tấn lúa khô một hectare.
Được sự tư vấn của trạm bảo vệ thực vận huyện Hớn Quản.
Năm nay, ông đã mạnh dạn chuyển đổi từ lúa sang trồng bắp biến đổi gen CP 501S.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn CP Việt Nam cung cấp.
Sau 3 tháng trồng, kết quả cho thấy năng suất bắp rất tốt.
Ước năng suất đạt từ 10 tấn đến 12 tấn một ha.
Tôi làm cũng theo là cấp trên thì nói mình phải học hỏi.
Đó. Hai á, khi mình làm phải theo kỹ thuật của ta làm.
Khi là phân bón thế nào, cái giống thế nào.
Mà mình nói là thì ông Khương làm lúa mình thấy cũng được.
Mà không được ăn.
Khi một ba cái ốc vàng, hai mình làm là khi bệnh này kia.
Thì chú tính ra là thôi mình đổi giống mình tía bắp nữa đi.
Đó, cho bắp vàng này mình làm thêm cũng được, năng suất cũng cao.
Mà mình chăm sóc này kia rất là dễ lắm.
Thuốc thì các chú bên công ty cho mình xịt có một lần thôi à.
Thấy là cũng chết hết luôn.
Mình xịt mình sợ nó không có chết.
Mà này kia cũng đỡ, mà cũng năng suất hơn, mà trái cũng to lắm.
Xã An Khương còn nhiều diện tích đất trồng lúa.
Những năm gần đây, thời tiết thay đổi, khí hậu thất thường.
Hiện tượng hạn hán kéo dài diễn ra phức tạp.
Nên việc trồng lúa sẽ không đem lại hiệu quả cho người dân.
Nhận thấy bắp biến đổi gen có nhiều tính chất phù hợp với đặc điểm.
Và điều kiện đất đai, khí hậu địa phương.
Nên trồng bắp biến đổi gen được xem là một giải pháp mới cho người dân.
Những cái ruộng khô như thế này không cần có lượng nước nhiều để chúng ta chuyển qua nếu trồng bắp biến đổi gen hoặc bắp ngô lai thì cái hiệu quả nó sẽ cao gấp đôi hơn so với trồng lúa. Thì hiện tại một cái thửa bắp đây, 1 hecta bắp đây thì nó tương đương với nếu mà quy ra khô bình thường là khoảng 10 tấn. Thì giá bắp bây giờ chúng ta đã biết cũng khoảng trên 5.000, thì chúng ta làm một vụ như vậy cũng bằng một vụ lúa nó cũng đã trên 50 triệu. Còn nếu quy ra lúa thì nó khoảng 15 triệu đến 20 triệu, mà trong nó chi.
Chúng ta phải cao hơn. Cái giống bắp biến đổi gen này thì sâu bệnh, sâu thì không phải xịt.
Còn bệnh thì rất ít, cũng không phải xịt luôn với cái lượng rất ít.
Và có một cái lợi thế nữa đó là nó kháng với cái gốc thuốc trừ cỏ glyphosate.
Thì cho nên là mình trồng thì khi mà được khoảng 25 đến 30 ngày.
Mình tiến hành mình xịt thuốc cỏ một lần.
Thì mình cũng không phải là cuốc cỏ hay gì đó, nó lợi thế về công.
Thì tính ra là cái bắp này nó rất lợi so với cái lúa.
Với năng suất đạt khoảng 12 tấn một hectare và mỗi kg có giá 5 đồng.
Thì hiện người dân vẫn có lời từ 25 đến 30 triệu đồng một hectare.
Như vậy, việc trồng bắp biến đổi gen hiện đang là hướng đi mới.
Trong việc chuyển đổi cơ cấu giống cây trồng trong sản xuất nông nghiệp.
Mang lại hiệu quả cao cho người nông dân tỉnh Bình Phước.